Trong đó 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Kiên Giang, 258 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn ghi nhận cao nhất với 154 ca.
Tiếp theo là Bình Dương 48 ca, có 207 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 13.942 ca, trong đó có 4.066 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 14 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.